Thu giữ 20 bánh heroin. Khoảng 5 rưỡi chiều qua tại đường Trần Hưng Đạo, phường Bình Minh, thành phố Lào Cai, các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh và công an huyện Mường Khương.
Đã bắt quả tang đối tượng Vàng A Tráng sinh năm 1984, trú tại tỉnh Thanh Hóa về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, bước đầu Tráng khai nhận vận chuyển 20 bánh heroin từ Lào sang Việt Nam rồi lên tỉnh Lào Cai để giao cho một người khác.
Khi chưa kịp giao ma túy thì bị lực lượng công an bất ngờ kiểm tra bắt quả tang.
Thanh niên đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trong một căn biệt thự trên địa bàn thành phố Đà Lạt đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng bắt quả tang. Chiều qua, bất ngờ kiểm tra hành chính căn biệt thự cho thuê trên đường Nguyễn Trung Trực, phường 3, thành phố Đà Lạt, lực lượng công an phát hiện 16 thanh niên đang bay lắc, thu giữ một gói bột màu trắng nghi là ma túy và một số dụng cụ dùng.
Để sử dụng trái phép chất ma túy. Qua test nhanh, cả 16 người đều dương tính với ma túy. Hiện cơ quan công an đã ra quyết định tạm giữ 7 thanh niên về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý số người còn lại.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh vừa phối hợp với Công an quận 12, Công an tỉnh Bình Dương bắt khẩn cấp Phạm Văn Nu.
Nghi phạm thực hiện vụ trộm hơn 100 lượng vàng trên địa bàn quận 12, tp Hồ Chí Minh.
Sáng ngày 29 tháng 1, chủ tiệm vàng tại quận 12 phát hiện bị mất khoảng 88 lượng vàng 18K.
Và khoảng 20 lượng vàng 24K nên đã đến công an trình báo.
Qua trích xuất camera, cơ quan công an xác định rạng sáng cùng ngày, đối tượng đã leo lên cột điện.
Đột nhập vào tiệm vàng để trộm cắp. Sau khi xác định được nghi phạm, lực lượng công an nhanh chóng truy xét.
Bắt giữ được đối tượng vào khuya ngày hôm qua. Khám xét nơi ở của Phạm Văn Nu, lực lượng công an thu giữ nhiều trang sức bằng vàng.
Đối tượng khai nhận vào tháng 11 năm 2021 cũng đã trộm cắp ở một tiệm vàng tại tỉnh Bình Dương.
Sáng nay tại phiên tòa hình sự sơ thẩm, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Tang Yan.
Sinh năm 1937, trú tại tỉnh Tà Keo, Vương quốc Campuchia, 30 triệu đồng về tội vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới.
Và trục xuất bị cáo khỏi lãnh thổ Việt Nam sau khi chấp hành xong hình phạt, đồng thời tuyên tịch thu toàn bộ số vàng và ngoại tệ tang vật.
Theo cáo trạng, vào sáng ngày 8 tháng 12 năm ngoái, Tong Yan đi xe ôm sang Việt Nam để thăm con trai.
Đang chữa bệnh tại tỉnh An Giang. Khi đi, bị cáo mang theo nhiều trang sức bằng vàng trị giá trên 168 triệu đồng và 5.400 đô la Mỹ.
Chiều cùng ngày khi đến cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, tỉnh An Giang, do lo sợ bị lực lượng chức năng phát hiện thu giữ tiền vàng.
Bị cáo đã đưa cho lái xe giữ hộ 2.000 đô la Mỹ, còn 3.400 đô la Mỹ cùng số vàng bị cáo cất giữ trong người.
Sau đó bị cáo yêu cầu lái xe chở đến barrier số 2 thuộc khóm Xuân Hòa, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Và không khai báo hải quan theo quy định. Tại đây, bị cáo đã bị Chi cục Hải quan Cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Phối hợp cùng đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang kiểm tra phát hiện.
Lập biên bản bắt người phạm tội quả tang, thu giữ số vàng và ngoại tệ nói trên.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự 12 đối tượng để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Lực lượng phối hợp phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh và công an huyện Trảng Bom phát hiện bắt quả tang nhiều đối tượng tụ tập đánh bạc.
Ăn tiền dưới hình thức đá gà tại một dãy điều ở ấp Nhân Hòa, xã Tây Hòa, huyện Trảng Bom.
Tăng vật thu giữ là hai con gà, một cặp cựa, hơn 100 triệu đồng trên người các đối tượng và một số tăng vật khác.
Qua sàng lọc, cơ quan công an đã tạm giữ 12 đối tượng để tiến hành điều tra.
Thưa quý vị, những năm qua, tình trạng khai thác vàng trái phép trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Không chỉ khiến nhiều diện tích rừng phòng hộ, rừng đầu nguồn bị tàn phá.
Mà còn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn và gây mất an ninh trật tự.
Chính quyền địa phương đã triển khai nhiều giải pháp quyết liệt như giải tỏa bãi khai thác vàng.
Xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm pháp luật, tiến hành nổ mìn để phá sập các hầm lò.
Tuy nhiên, vấn đề quan trọng nhất đó là làm thế nào để không tái diễn tình trạng này.
Từng tham gia khai thác vàng trái phép trong thời gian dài.
Ông Lò Văn Pó hiểu rõ sự nguy hiểm phức tạp của công việc này.
Nên sau khi được chính quyền địa phương tuyên truyền, phổ biến quy định của nhà nước.
Và hậu quả của việc khai thác vàng đối với môi trường của chính nơi ông sinh ra và lớn lên.
Ông Lò Văn Pó đã không tham gia khai thác vàng nữa, ở nhà làm nương rẫy, phát triển kinh tế gia đình.
Không có công ăn việc làm, nên là tôi đi làm vàng.
Được một thời gian đi kiếm tiền cho vợ con ăn học, không có công ăn việc làm đấy.
Sau về biết là làng nhà nước đã cấm thì tôi cũng là rút về nhà, cách thời gian trước về nhà.
Xong là từ đây đi là tôi cũng không nên làm vàng nữa.
Đi làm vàng cũng rất nguy hiểm. Đấy, vừa khổ vừa phức tạp.
Tình trạng khai thác vàng trái phép đã diễn ra nhiều năm nay tại địa bàn các huyện Sìn.
Hồ, Mường Tè, Tam Đường, Tân Uyên của tỉnh Lai Châu.
Người dân thường tập trung về các bãi vàng hoạt động dưới nhiều hình thức như khai thác thủ công.
Sử dụng máy móc, đào hầm lò, ủ hóa vàng.
Những hành vi này tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an ninh trật tự, an toàn lao động và gây ô nhiễm môi trường.
Nhằm ngăn chặn tình trạng khai thác khoáng sản trái phép, Công an tỉnh Lai Châu đã tăng cường công tác kiểm tra phát hiện.
Xử lý vi phạm, chủ trì phối hợp với các cơ quan có liên quan xây dựng kế hoạch thực hiện giải tỏa, phá rỡ các điểm khai thác vàng trái phép.
Và đặc biệt chú trọng duy trì việc kiểm tra quản lý các điểm đã giải tỏa để ngăn chặn tái diễn hoạt động vi phạm.
Phải mất khoảng 4 tiếng đi bộ đường rừng núi mới có thể tiếp cận được các khu vực khai thác vàng.
Và đây cũng chính là hành trình mà các tổ tuần tra kiểm soát thường xuyên thực hiện nhằm giảm thiểu tối đa việc tái diễn tình trạng khai thác vàng ở đây.
Để duy trì được hoạt động kiểm tra quản lý này hiện nay còn nhiều khó khăn bởi các đối tượng khai thác vàng trái phép vốn manh động và hoạt động tinh vi.
Trong khi đó, mỗi tổ tuần tra có khoảng 7 người và lực lượng công an xã còn mỏng nên không thể có mặt liên tục để đẩy đuổi các đối tượng ra khỏi khu vực khai thác vàng.
Bên cạnh đó, địa hình đèo núi dốc, đi bộ đã khó, những ngày mưa, đường trơn trượt thì việc tiếp cận các khu vực này lại càng khó khăn hơn.
Vì thế, lực lượng công an tích cực phát huy thế trận an ninh nhân dân, huy động lực lượng dân quân cùng tham gia đẩy đuổi, ngăn chặn các đối tượng quay lại tiếp tục khai thác vàng. Nó gây mất an ninh trật tự trên địa bàn, hạn chế cái đối tượng này quay lại ấy, thì là đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân xã tiến hành đến từng bản một trên địa bàn, tổ chức tuyên truyền vận động bà con là thứ nhất là không tiếp tay cho những đối tượng đấy. Cái thứ hai là không trực tiếp tham gia là khai thác khoáng sản trái phép. Cái nữa là không.
Bên cạnh việc tuyên truyền cho người dân hiểu hậu quả và hệ lụy của hoạt động khai thác vàng trái phép.
Thì để người dân không tham gia và không tiếp tay cho các đối tượng khai thác vàng.
Chính quyền địa phương cũng xác định cần phải tạo ra sinh kế cho bà con ổn định cuộc sống.
Như hướng dẫn các nghề phụ ngoài công việc nương rẫy. Về cái sinh kế cho các hộ dân thì chúng tôi cũng tuyên truyền đấy theo các.
ngoài công việc nương dẫy
Thực tế cho thấy các phương án giải pháp nào cũng chưa thể giải quyết được tận gốc nạn khai thác vàng trái phép trong một sớm một chiều.
Vì vậy, chỉ khi nào cả hệ thống chính trị.
Từ tỉnh đến cơ sở, phát huy sức mạnh toàn dân cùng vào cuộc quyết liệt.
Thì mới có thể chấm dứt được nạn khai thác vàng trái phép, trả lại sự bình yên cho cuộc sống người dân trên địa bàn.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Chu Đình Chi, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Lưu Khê, xã Liên Bạt, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,5 cm trên trước đầu mắt phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội là đối tượng Trần Công Danh.
Sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại xã Hờ Bông, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Còn về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Phòng An ninh điều tra Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Thị Hương, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Cao Minh, xã Trầm Lộng, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội, có nốt ruồi cách 3 cm trên sau cánh mũi phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy

Thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của cơ quan công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.